Con bị lạc, con sẽ tự dụng nó để xây một cái lều để con chờ mọi người quay lại, con sẽ ở trong này ạ. Thưa quý vị và các bạn, các bạn nhỏ thì không chỉ được tận tay làm những cái trại như thế này đâu ạ, mà còn được tham gia rất là nhiều hoạt động tập thể, ví dụ như là truy tìm kho báu hoặc là các cái trò chơi khám phá rừng xanh chẳng hạn ạ. Qua những cái hoạt động như thế này thì các bạn sẽ học hỏi được rất là nhiều kiến thức, có thể tự lập hoặc là có thể có những cái kỹ năng sinh tồn mới, mà đó là những cái điều mà các bậc phụ huynh mong muốn khi đăng ký cho con tham gia các cái hoạt động như thế này. Thực ra trong chương trình hôm nay thì cái lớn nhất mà mình mong muốn các con đấy là sự trải nghiệm và hòa nhập vào với thiên nhiên. Đấy, và có thể đến đây các con cũng sẽ có một cái môi trường để các con được giao lưu với các bạn.
Đấy là cái mà mình mong muốn nhất.
Thế còn ngoài ra, nếu như trong trường hợp mà các con có thể học hỏi được những cái yếu tố về lịch sử, văn hóa ở đây.
Cái nơi mà các con đến thì cũng là những cái mà phụ huynh cũng chờ đợi, mong muốn.
Không cần đi quá xa hay dài ngày, qua những chương trình trại hè như thế này.
Các em học sinh lứa tuổi tiểu học cũng đã có cơ hội được hòa mình vào thiên nhiên.
Đồng thời khám phá bản thân, học cách tự lập, xây dựng tình bạn và phát huy.
Khả năng làm việc nhóm.
Con cảm thấy rất vui vì những hoạt động này khiến con có thể biết thêm về những hoạt động đi rừng.
Và còn giúp con nữa là một điều là đó chính là nếu như mà mình đi lạc thì mình có thể chia các phân đường ra.
Hoặc là có thể mang cái la bàn đi để sử dụng.
Con được học các cách mà có thể đi vào trong rừng mà không bị ngã.
Ông.
Con cảm thấy rất vui khi được đi đến đây ạ.
Đầu tiên thì con thấy rất là buồn vì không có trò chơi như thế này.
Nhưng mà sau khi con đã được trải nghiệm thì con cảm thấy rất vui ạ.
Mỗi lứa tuổi sẽ phù hợp với một chương trình trại hè riêng.
Song không đặt nặng các kiến thức, kỹ năng mà các em có được.
Quan trọng hơn đó là các em có được niềm vui, sự hứng khởi và một mùa hè bổ ích.
Vâng, qua theo dõi phóng sự vừa rồi thì tôi cảm nhận thấy rằng là các bạn nhỏ.
Tuy nhiên là để cho trẻ có một cái chương trình trại hè mà nhiều hiệu quả.
Thì các bậc phụ huynh cũng cần có sự chuẩn bị kỹ lưỡng cho con trước khi tham gia.
Đặc biệt là đối với các chương trình trại hè dài ngày.
Vâng, đúng vậy, không chỉ là chuẩn bị về hành lý tư trang cho các.
Bạn nhỏ mà các bậc phụ huynh còn phải chuẩn bị tốt tâm lý cho các con em mình nữa.
Và sau đây là một gợi ý của chúng tôi.
Giúp phụ huynh chuẩn bị tốt để con trẻ sẵn sàng tham gia các chương trình trại hè.
Đối với các chương trình trại hè một ngày.
Thì các bậc phụ huynh lưu ý đó là với thời tiết nắng vào mùa hè.
Thì bố mẹ hãy chuẩn bị cho con mình một chiếc mũ hoặc một chiếc ô.
Bên cạnh đó, đó là một chiếc ba lô thật là gọn nhẹ.
Cộng với một bình nước để cho các con có thể là tham gia hoạt động trải nghiệm một ngày.
Đặc biệt hơn nữa đối với những khu vực rừng núi.
Thì bố mẹ hãy chuẩn bị cho con đó là kem chống nắng hoặc là thuốc xịt muỗi.
Để các con đảm bảo là khi di chuyển và tham gia chương trình trại hè.
Thì nó sẽ không ảnh hưởng đến cơ thể của mình.
Và đặc biệt hơn đó là khu vực có khu vực bể bơi.
Thì bố mẹ hãy chuẩn bị cho con của mình thêm một bộ quần áo bơi.
Hoặc một bộ quần áo nữa để các con có thể tham gia hoạt động của chúng ta một cách ý nghĩa nhất.
còn đối với các chương trình dài ngày
Thì các bố mẹ hãy lưu ý tham khảo lịch trình của ban tổ chức.
Để có thể trang bị cho con mình những đồ dùng thiết yếu.
Ví dụ như bàn chải đánh răng, dép, giày phù hợp với chương trình.
Còn đối với những bạn mà chúng ta có bệnh về sức khỏe.
Thì các bố mẹ cũng lưu ý đó là cung cấp thuốc đầy đủ cho các con.
khi tham gia chương trình chạy hè
Và đặc biệt hơn cũng truyền tải lại thông tin.
Để cho các ban tổ chức có thể nắm được bệnh án của con mình.
Sau khi chúng ta chuẩn bị hết cái đồ đạc cho con.
Thì bố mẹ cũng lưu ý đó là hãy nhắc nhở con của mình.
Những hành trang mà bố mẹ đã chuẩn bị cho các con.
Để tham gia chương trình trại hè.
Và đặc biệt hơn đó là sẽ nhắc các con chuẩn bị tâm lý.
Sẵn sàng tham gia chương trình dài ngày.
Để không có bố mẹ ở bên cạnh.
Cùng tham gia chương trình trại hè với ban tổ chức.
Chúc tất cả các bạn chúng ta sẽ có một chương trình trại hè thật là bổ ích.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Ngày hôm nay 28 tháng 5, 7 ngân hàng thương mại.
Sẽ phát hành thẻ ATM làm bằng công nghệ chip.
Thay cho thẻ từ đang sử dụng hiện nay.
Đến thời điểm này, hạ tầng nguồn lực kỹ thuật đã sẵn sàng.
Để hỗ trợ 7 ngân hàng thương mại trong quá trình chuyển đổi.
Việc chuyển đổi thẻ từ sang thẻ chip cho thẻ ATM.
Sẽ tăng tính bảo mật, an toàn, an ninh, đa tiện ích hơn.
Về lộ trình chuyển đổi, các ngân hàng cho biết.
Sẽ không làm xáo trộn việc dùng thẻ của khách hàng.
Trước mắt sẽ phát hành thẻ chip mới, thẻ đến hạn.
Sau đó mới đến thời điểm chuyển đổi theo yêu cầu cho tất cả khách hàng.
Về chi phí phát hành thẻ, chủ trương của Ngân hàng Nhà nước.
Là tổ chức phát hành thẻ sẽ tự chịu trách nhiệm.
Trước mắt 7 ngân hàng thương mại tham gia thí điểm lộ trình chuyển đổi.
Sẽ không thu thêm khoản phí nào khi chuyển đổi từ thẻ từ sang thẻ chip.
Một tin vui nữa với những du khách yêu du lịch.
Đó là sáng ngày hôm qua, chuyến bay quốc tế đầu tiên.
Đã hạ cánh xuống cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Đây là chuyến bay mở đầu cho chuỗi các đường bay quốc tế.
Đến Vân Đồn trong thời gian tới.
Cụ thể, ngay trong tháng 6 tới, Vân Đồn sẽ khai thác thêm.
Các đường bay quốc tế mới như Vân Đồn Đài Loan Trung Quốc.
Của Bamboo Airways, Vân Đồn Incheon Hàn Quốc của Vietnam Airlines.
Đối với thị trường Trung Quốc, tới đây sẽ có thêm các đường bay.
Tới Hải Nam, Nam Ninh, Quảng Châu.
Việc khai thác các đường bay quốc tế này không chỉ giúp kích cầu.
Cho khách du lịch quốc tế đến với Quảng Ninh.
Mà còn tạo thuận lợi và đưa ra thêm nhiều lựa chọn.
Cho khách du lịch trong nước trong các chuyến du lịch nước ngoài của mình.
Vân Đồn cũng là sân bay duy nhất của Việt Nam.
Lọt top 5 sân bay có dịch vụ tốt nhất thế giới.
Theo đánh giá của chương trình quản lý chất lượng sân bay.
Quý 1 2019 do Vietnam Airlines công bố. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân INTV. Và ngay bây giờ những đồng nghiệp của chúng tôi.